Ngày 4 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Trung úy Nguyễn Phạm Thành Nhân thuộc đội Cảnh sát giao thông trật tự Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã trút hơi thở cuối cùng tại bệnh viện 115 thành phố Hồ Chí Minh. Trung úy Nhân bị đối tượng chạy xe gây rối trật tự công cộng đâm thẳng xe vào người trong khi đang thi hành công vụ. Ngày 31 tháng 12 năm 2019, Trung úy Nguyễn Phạm Thành Nhân cùng tổ công tác 363 Công an huyện Hóc Môn nhận được tin báo có nhóm thanh thiếu niên tụ tập chạy xe gây rối trên quốc lộ 22.
Tổ công tác phát tín hiệu đoàn xe dừng lại nhưng hai đối tượng lao thẳng vào đoàn công tác khiến đồng chí Nhân bất tỉnh.
Ngay sau đó, đồng chí Nhân được mọi người đưa vào bệnh viện 115 cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Chia sẻ với nỗi đau của gia đình, đại diện Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã biểu dương tấm gương của đồng chí Nhân.
Bước đầu Công an tp Hồ Chí Minh trao số tiền 20 triệu đồng hỗ trợ gia đình đồng chí.
Huyện ủy Hóc Môn cũng hỗ trợ thêm 30 triệu đồng.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang làm thủ tục đề nghị thăng vượt cấp hàm từ trung úy lên thượng úy cho đồng chí Nhân.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục xét xử vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và vi phạm các quy định về quản lý đất đai gây thiệt hại hơn 22.000 tỷ đồng xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Tại tòa, bị cáo Văn Hữu Chiến, Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng giai đoạn 2011-2014 bị xét hỏi về việc giao 29 ha đất ở khu đô thị mới quốc tế Đa Phước cho Phan Văn Anh Vũ.
Để thâu tóm dự án này, Vũ chỉ mất 87 tỷ đồng.
Trong khi theo kết luận định giá tài sản của Hội đồng định giá tài sản trong tố tụng hình sự ở Trung ương.
Dự án 29 ha thuộc khu đô thị quốc tế Đa Phước hiện nay có giá trị 4.788 tỷ đồng.
Bị cáo Phan Hữu Chiến còn ký công văn cho phép công ty cổ phần xây dựng Bắc Nam 79 của Phan Văn Anh Vũ được nhận quyền sử dụng đất và giảm 10% tiền sử dụng, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Cũng tại tòa, bị cáo Trần Văn Minh, nguyên Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng giai đoạn 2006-2014 thừa nhận đã chỉ đạo cấp dưới.
Đồng ý cho bán chỉ định không qua đấu giá, đồng ý cho giảm 10% tiền sử dụng đất, giảm hệ số sinh lợi. Song bị cáo Minh không thừa nhận những vi phạm này là vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, giám định viên tư pháp Bộ Xây dựng đã đưa ra nhiều căn cứ để khẳng định những chỉ đạo này vi phạm pháp luật.
Ngày mai, phiên tòa tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo.
Công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Phùng Văn Vinh, trú tại thôn 4A xã Cư Cơ Bang, huyện Ea Súp về hành vi chém người gây thương tích.
Trước đó trong lúc Vinh ngồi nhậu tại một nhà người quen ở thôn 4A xã Cư Cơ Bang, huyện Ea Súp, trong đó có anh Phương Văn Dũng ở cùng thôn.
Giữa cuộc nhậu, Vinh nhớ lại trước đây đã từng bị anh Dũng chửi nên đã lao vào đánh anh Dũng.
Anh Dũng chạy ra ngoài tìm hung khí để đánh lại Vinh thì đối tượng chạy xuống bếp lấy dao chém vào đầu anh Dũng, gây thương tích và tổn hại 30% sức khỏe.
Hơn một tạ pháo do hai đối tượng là Hoàng Văn Tuấn và Lê Thị Hoa, trú tại tỉnh Nghệ An, đang trên đường đi vận chuyển đi tiêu thụ, vừa bị cơ quan công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An phát hiện.
Đang nói là khi lực lượng công an ra hiệu lệnh dừng xe, các đối tượng đã bỏ chạy. Tuy nhiên, ban chuyên án đã khép chặt vòng vây, khống chế và bắt giữ thành công cả hai đối tượng.
Kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 37A 40510, cơ quan công an thu giữ khối pháo loại 36 quả với tổng trọng lượng gần 100 kg.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do từng có thời gian buôn bán ở Lào nên quen biết với một số đối tượng.
Qua điện thoại, một người đàn ông Lào không rõ lai lịch địa chỉ đã thuê Tuấn chở số pháo trên từ huyện Anh Sơn xuống thành phố Vinh. Tuấn nhận lời và rủ Lê Thị Hoa cùng vận chuyển số pháo nói trên.
Còn tại tỉnh Thanh Hóa, ngày hôm nay, Công an thành phố Thanh Hóa phối hợp với đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý thị trường tỉnh.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại số nhà 13/369 đường Lê Thánh Tông, phường Đông Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Phát hiện thu giữ hơn 1 tấn thực phẩm đã qua sơ chế, đóng gói không rõ nguồn gốc xuất xứ và không có tem nhãn phụ theo quy định.
Số thực phẩm bị bắt giữ chủ yếu là các mặt hàng nho khô, mứt, khô gà lá chanh, kẹo dẻo, me khô, hạt hướng dương, hạt bí và các loại hoa quả sấy.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ số hàng trên không xuất trình được các loại hóa đơn chứng từ có liên quan.
Được biết số hàng hóa trên được chủ nhà nhập từ Lào Cai về để bán trong dịp Tết Nguyên đán.
Hiện các lực lượng chức năng đã thu giữ số hàng hóa nói trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.